Những năm qua, tỉnh Bạc Liêu đã chú trọng mời gọi thu hút doanh nghiệp đầu tư vào tỉnh.
Kịp thời tháo gỡ những vướng mắc nảy sinh, giúp các nhà đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Và từ đó góp phần tạo đột phá trong thực hiện mục tiêu sớm trở thành tỉnh khá.
Trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Xác định doanh nghiệp doanh nhân là một đòn bẩy để đưa Bạc Liêu vươn lên vững chắc hơn.
Hiện nay Bạc Liêu đã và đang tiếp tục giả soát, loại bỏ những thủ tục rườm rà không cần thiết.
Xử lý nghiêm cán bộ nhân viên thiếu tinh thần trách nhiệm, tiêu cực, sách nhiễu.
Kiên quyết tránh tình trạng trên nóng dưới lạnh, trên giải thảm dưới giải đinh như thời gian qua.
Nhằm tạo môi trường thông thoáng giúp các doanh nghiệp, nhà đầu tư hoạt động thuận lợi.
Cũng liên quan đến tạo điều kiện cho doanh nghiệp, trên trang nhất và trang 3 báo Lao động hôm nay có bài viết.
Phải có giải pháp đột phá cho khởi nghiệp sáng tạo.
Chiều ngày 29 tháng 11, trước nhiều ý kiến về giải pháp giúp khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam phát triển.
Đặc biệt là cần có cơ chế đặc thù riêng, con đường riêng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh và đồng ý.
Giao các bộ ban ngành nghiên cứu, báo cáo trên tinh thần chính phủ cũng phải mạo hiểm, bắt tay cùng doanh nghiệp để khởi nghiệp.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 3 báo Lao động.
Thưa quý vị, dự án nhà ở xã hội số 35 Hồ Học Lãm, phường An Lạc, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Gần một năm và nay chủ đầu tư tiếp tục hẹn khiến người mua nhà bức xúc.
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết Mỏi mòn chờ nhận nhà ở xã hội trên trang 8 báo Tuổi Trẻ.
Dự án này do Quỹ Phát triển Nhà ở thành phố làm chủ đầu tư.
Công ty cổ phần tư vấn thương mại dịch vụ địa ốc Hoàng Quân, tức công ty Hoàng Quân, là đơn vị hợp tác.
Trong đó, công ty Hoàng Quân bảo đảm đủ vốn đầu tư, chất lượng công trình và tiến độ xây dựng.
Trong 700 căn hộ của dự án thì có hơn 350 căn.
Nhà ở xã hội, nguồn vốn ngoài ngân sách do công ty Hoàng Quân bán cho người mua nhà bên ngoài.
Theo kế hoạch, chủ đầu tư giao nhà vào tháng 6 năm 2020.
Thế nhưng đến nay, sau 5 lần 7 lượt hẹn bàn giao nhà, mà cụ thể nhất lần hẹn gần đây là tháng 12 năm 2015.
Song công ty này vẫn chưa bàn giao được nhà cho người dân.
Còn trên trang 3 báo Sài Gòn Giải Phóng có bài xả chất thải ra môi trường, phạt cao, vi phạm vẫn tăng.
Theo Nghị định 155, mức phạt.
Với các hành vi gây ô nhiễm môi trường rất cao, thậm chí có hành vi mức phạt tăng gấp 10 lần so với trước.
Song tại thành phố Hồ Chí Minh, số vụ vi phạm đến nay vẫn chưa được kéo giảm.
Chỉ tính từ đầu năm 2018 đến nay, trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý gần 150 trường hợp vi phạm về môi trường.
Xử phạt hành chính gần 14 tỷ đồng. Vi phạm tập trung chủ yếu ở các hành vi thải, xả khí thải.
Đại diện lãnh đạo huyện Bình Chánh nhìn nhận số vụ vi phạm về môi trường trong thực tế còn cao hơn nhiều.
Do công tác giám sát quản lý của chính quyền, ngành chức năng cơ sở có lúc, có nơi còn lỏng lẻo, chưa quyết liệt.
Vừa qua, dư luận xã hội bức xúc về việc đánh nhân viên hàng không tại sân bay Thọ Xuân, Thanh Hóa.
Báo Hà Nội mới có bài viết chuyên nghiệp hóa lực lượng an ninh hàng không.
Vụ ba đối tượng có hành vi côn đồ tấn công nhân viên hàng không tại sân bay Thọ Xuân Thanh Hóa mới đây.
Đã gây bức xúc trong dư luận.
Điều khó hiểu là lực lượng an ninh có mặt trong vụ việc nói trên phản ứng quá chậm.
Nhiều ý kiến cho rằng bên cạnh sửa đổi bổ sung chế tài xử phạt vi phạm theo hướng tăng nặng.
Thì ngành hàng không cần sớm chuyên nghiệp hóa lực lượng an ninh hàng không.
Tuy nhiên, cần phải nhìn nhận một thực tế là lực lượng an ninh hàng không hiện nay trực thuộc Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Chưa phải là lực lượng thực thi công vụ, dù đã từng bước được chuẩn hóa.
Song lực lượng kiểm soát an ninh hàng không tại các cảng hàng không hiện nay.
Quân số mỏng, đặc biệt là tại các cảng hàng không cấp 2, cấp 3, chất lượng chưa đồng đều trong toàn hệ thống.
Sớm nghiên cứu thành lập một doanh nghiệp chuyên cung cấp dịch vụ bảo đảm an ninh hàng không.
Xử lý các vi phạm và đối phó với hành vi can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động hàng không dân dụng đang là yêu cầu bức thiết.
Quý vị thân mến, thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của chúng tôi.